Tại tỉnh Nghệ An ngày hôm nay, tại lòng hồ thủy điện Hủa Na, huyện Quế Phong.
Đã xuất hiện tình trạng cá lồng chết dày đặc nổi trắng mặt nước.
Theo thống kê ban đầu, có 4 hộ nuôi cá bị chết nhiều nhất, thiệt hại ước tính khoảng 200 triệu đồng.
Những người nuôi cá lồng trên thủy điện Hủa Na cho biết nguyên nhân có thể do lòng hồ cạn nước.
Nước đục, các hộ nuôi không kịp di chuyển bè cá đến vùng nước sâu hơn.
Được biết hiện trong lòng hồ thủy điện Hủa Na có gần 280 lồng cá.
Của các hộ dân hai xã Thông Thụ và Đồng Văn nuôi các loại cá đặc sản có giá trị kinh tế cao.
Nhiều hộ đã xả cá chết ra lòng hồ khiến người dân lo lắng môi trường bị ô nhiễm.
Và thiết tha đề nghị chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng nhanh chóng kiểm tra làm rõ nguyên nhân cá chết.